Chiều nay ngày 16 tháng 5, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ dàn cảnh để cướp tiền ảo từng gây xôn xao dư luận vào tháng 5 năm 2000.
Trên đường cao tốc Dầu Giây, tp Hcm, hội đồng xét xử đã tiến hành tuyên án.
Theo đó, hai bị cáo cầm đầu vụ án đã nhận án chung thân.
Theo nội dung bản án, qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa, hội đồng xét xử nhận thấy.
Trong vụ án này, bị cáo Hồ Ngọc Tài, 34 tuổi, ngụ Đà Nẵng, là chủ mưu, lôi kéo các đồng phạm.
Tham gia cướp tiền ảo Bitcoin, quy đổi ra tiền Việt là 37 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Hồ Ngọc Tài mức án tù chung thân, cùng bị đề nghị tù chung thân.
Là bị cáo Trần Ngọc Hoàng, 40 tuổi, là tài xế Grab.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Hoàng cùng bị cáo Tài bàn bạc lên kế hoạch lôi kéo các bị cáo khác.
Tham gia vụ cướp. 14 bị cáo còn lại bị phạt tù từ 9 đến 19 năm.
Tất cả các bị cáo cùng phạm tội cướp tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo nộp lại.
Số tiền thu lợi bất chính từ hành vi phạm tội, buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho bị hại liên quan.
Trên 37 tỷ đồng.